Hiện tại thì khối khí lạnh chi phối miền Bắc đã yếu đi. Tuy nhiên, sáng sớm thì sẽ có mây ẩm kèm gió đông nam.
Gây ra hiện tượng sương mù tại các tỉnh miền núi, tầm nhìn xa chỉ trong khoảng là từ 200 đến 500 mét.
Khiến cho việc quan sát khi tham gia giao thông trở nên khó khăn, quý vị cần nên cẩn trọng.
Sương mù thì sẽ tan sau 9 giờ, trời mỏng mây thoáng đãng, nhiệt độ miền Bắc giao động trong khoảng là từ 17 đến 22 độ C.
Đối với miền Nam thì thời tiết dự báo ngày càng nóng lên, ngưỡng nhiệt độ trong ngày hôm nay được dự báo là từ 32 đến 34 độ C.
Và các tỉnh miền Đông Nam Bộ có nơi lên ngưỡng là 35 đến 36 độ, ở mức nắng nóng gay gắt.
Vừa rồi là một số lưu ý về thời tiết.